Cùng dự lễ dâng hương tưởng niệm có đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn các anh hùng liệt sĩ".
Sau lễ dâng hương tưởng niệm, Chủ tịch Quốc hội và các thành viên trong đoàn đã đi đặt hoa, thắp hương bên mộ phần của các vị lãnh đạo tiền bối và các anh hùng liệt sĩ.
Cũng trong chiều nay, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã đến thăm và tặng quà gia đình mẹ Việt Nam anh hùng Nguyễn Thị Xuyến ở phường Vĩnh Phúc, quận Ba Đình, gia đình mẹ Việt Nam anh hùng Nguyễn Thị Chỉ ở phường Liễu Giai, quận Ba Đình.
Kỷ niệm 69 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, sáng ngày 27 tháng 7, đoàn đại biểu Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Mặt trận Tổ quốc tỉnh Thanh Hóa, các ban, ngành, đoàn thể cấp tỉnh, thành phố Thanh Hóa, các cơ quan, doanh nghiệp trong tỉnh.
Người thân các liệt sĩ đã đến viếng các anh hùng liệt sĩ tại nghĩa trang liệt sĩ Hàm Rồng, thành phố Thanh Hóa.
Các đại biểu dâng hoa hương tri ân, khắc ghi công lao của các anh hùng liệt sĩ đã hiến dâng tuổi xuân, sự sống của mình cho sự nghiệp cách mạng vẻ vang của dân tộc, làm nghĩa vụ quốc tế cao cả và thành kính tưởng niệm các liệt sĩ.
Được biết, tại nghĩa trang liệt sĩ Hàm Rồng có mộ phần của 1.825 liệt sĩ, hai mộ tập thể của các liệt sĩ.
Cùng ngày tại chùa Cam Lộ Quảng Trị.
Liên hiệp Khoa học Công nghệ Tin học ứng dụng UIA phối hợp với Ban trị sự Giáo hội Phật giáo tỉnh Quảng Trị và các cơ quan đơn vị tổ chức lễ cầu siêu tri ân anh linh các anh hùng liệt sĩ và những người có công với nước với dân.
Đến dự có đại diện các bộ ngành trung ương cùng đông đảo các cựu chiến binh, tăng ni Phật tử trong cả nước. Lễ tri ân anh linh các anh hùng liệt sĩ được tổ chức bằng nghi thức Phật giáo trang trọng, thiêng liêng và xúc động.
Nhiều nén hương thơm và hàng nghìn ngọn nến được thắp lên tưởng nhớ đến các anh hùng liệt sĩ đã anh dũng chiến đấu và hy sinh vì sự nghiệp giải phóng dân tộc, thống nhất Tổ quốc.
Tại tỉnh Hậu Giang, lãnh đạo tỉnh hôm nay cũng đã tổ chức nhiều hoạt động đến thăm, tặng quà cho các gia đình chính sách, người có công với cách mạng trên địa bàn.
Tại phường 3 thành phố Vị Thanh, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Hậu Giang đã đến dự họp mặt và tặng quà cho 300 gia đình chính sách, người có công tiêu biểu.
Nhân dịp 27 tháng 7 năm nay, Hậu Giang chi gần 3,9 tỷ đồng từ ngân sách tỉnh và nguồn kinh phí vận động tài trợ để tổ chức các hoạt động chăm lo gia đình chính sách như tặng nhà tình nghĩa, tổ chức khám và cấp phát thuốc miễn phí, tổ chức họp mặt, thăm viếng và tặng quà cho gia đình chính sách, người có công, mỗi phần trị giá 350.000 đồng.
Các đối tượng đã được nhận quà của Chủ tịch nước cũng được tỉnh hỗ trợ thêm từ 150.000 đồng đến 200.000 đồng.
Nhân kỷ niệm 69 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, Thành đoàn Thành phố Hồ Chí Minh và Tỉnh đoàn Bến Tre đã đi thăm và tặng 200 suất quà cho các gia đình chính sách mẹ Việt Nam anh hùng tại xã Bảo Thuận, huyện Ba Chi, tỉnh Bến Tre.
Đây là một việc làm hết sức có ý nghĩa, thể hiện tình cảm và sự tri ân, lòng biết ơn của thế hệ trẻ thành phố.
Đối với các anh hùng liệt sĩ, các gia đình đã có công nuôi giấu che chở cách mạng trong hai cuộc kháng chiến hào hùng của dân tộc.
Qua đó góp phần giáo dục truyền thống cách mạng cho đoàn viên thanh niên và tạo sự gắn bó giữa Đoàn Thanh niên thành phố và Tỉnh đoàn Bến Tre.
Cũng trong ngày hôm nay, Đoàn Thanh niên, Hội Phụ nữ Công an tỉnh Thừa Thiên Huế phối hợp Đoàn trường Trung cấp Văn hóa Nghệ thuật Huế.
Tổ chức nhiều hoạt động ý nghĩa hướng về biển đảo quê hương, tri ân các gia đình chính sách, giúp trẻ em nghèo, hoàn cảnh khó khăn với chủ đề Tổ quốc nhìn từ biển.
Tại xã Lộc Vĩnh, huyện Phú Lộc, sau khi dâng hoa, dâng hương tại nghĩa trang liệt sĩ xã Lộc Vĩnh.
Gần 100 đoàn viên thanh niên của đoàn cơ sở Phòng Cảnh sát Giao thông, Phòng Cảnh sát Cơ động Công an tỉnh Thừa Thiên Huế và xã đoàn Lộc Vĩnh.
Đoàn trường Trung cấp Văn hóa Nghệ thuật Huế đã tổ chức các hoạt động giao lưu văn hóa, thể thao, làm vệ sinh môi trường tại các bãi biển.
Tại xã Hương Sơn, huyện Nam Đông, Đoàn Thanh niên Công an tỉnh đã phối hợp với doanh nghiệp vừa và nhỏ tặng 20 bộ bàn ghế trị giá hơn 15 triệu đồng cho các em học sinh vượt khó ở vùng đồng bào dân tộc.
Đây là hoạt động thường niên của Đoàn Thanh niên Công an tỉnh nhằm tri ân các gia đình chính sách, giúp đỡ trẻ em nghèo, hoàn cảnh khó khăn ở vùng sâu, vùng xa, có điều kiện đến trường và chung sức vì cộng đồng.

đây là hoạt động thường niên của đoàn thanh niên công an tỉnh giúp đỡ trẻ em nghèo hoàn cảnh khó khăn ở vùng xa có điều kiện đến trường và trung sức vì cộng đồng
đây là hoạt động thường niên của đoàn thanh niên công an tỉnh giúp đỡ trẻ em nghèo hoàn cảnh khó khăn ở vùng sâu vùng xa có điều kiện đến trường và trung sức vì cộng đồng
Thổ Nhĩ Kỳ Cavusoglu đưa ra. Ngoại trưởng Thổ Nhĩ Kỳ Cavusoglu nhắc lại lời kêu gọi Mỹ dẫn độ giáo sĩ Gulen về Thổ Nhĩ Kỳ quy án.
Theo ông Cavusoglu, bất cứ sự ủng hộ nào dành cho giáo sĩ Gulen cũng như tổ chức của nhân vật này đều không phù hợp với tinh thần hợp tác giữa Mỹ và Thổ Nhĩ Kỳ.
Nhà ngoại giao này cho biết thêm, thông tin từ nhiều cơ quan chức năng của Thổ Nhĩ Kỳ đều cho thấy tổ chức của ông Gulen đã sắp đặt cuộc đảo chính ngày 15 tháng 7.
Giáo sĩ Gulen đã lên án cuộc đảo chính này và bác bỏ mọi cáo buộc liên quan.
Thủ tướng Thổ Nhĩ Kỳ Binali Yildirim cũng bày tỏ sự thất vọng với cách Mỹ xử lý yêu cầu của Thổ Nhĩ Kỳ về vụ việc trên.
Các quan chức Nga và Mỹ đã tổ chức hội nghị trực tuyến bàn về các biện pháp an toàn bay nhằm tránh va chạm khi thực hiện các cuộc không kích ở Syria.
Theo người phát ngôn Bộ Quốc phòng Mỹ Peter Cook, cả hai bên đã có cuộc đối thoại mang tính xây dựng và nhất trí tiếp tục thảo luận về các biện pháp an toàn bay theo hình thức này trong thời gian tới.
đây là cuộc đối thoại thông thường giữa các quan chức thuộc bộ quốc phòng mỹ
Quốc phòng của Nga và Mỹ nhằm đảm bảo các bên tiếp tục tuân thủ những biện pháp đã được nhất trí để giảm các vụ va chạm và hiểu lầm trên không phận Syri.
Trong khi đó, Bộ Quốc phòng Nga ra thông báo nhấn mạnh một số biện pháp bổ sung về đảm bảo an toàn bay cũng được đưa ra thảo luận tại hội nghị.
Phía Mỹ cũng nhất trí tổ chức hội nghị trực tuyến tiếp theo về vấn đề này vào cuối tháng tới.
Thứ trưởng Ngoại giao Nga Gennady Gatilov cho biết các chuyên gia quân sự của Nga và Mỹ sẽ sớm nối lại các cuộc tham vấn về việc phân tách các khu vực có phe đối lập ôn hòa với khu vực có nhóm khủng bố Al-Nusra tại Syria.
Đặc phái viên Liên Hợp Quốc về Syria Staffan de Mistura cho rằng ông sẽ triệu tập một vòng đàm phán hòa bình mới cho Syria vào cuối tháng 8 tới.
Đây là nỗ lực mới nhất nhằm nhanh chóng chấm dứt 5 năm xung đột tại Syri trong bối cảnh bạo lực bùng phát.